Có nốt ruồi cách 2,5 cm dưới sau đầu mắt trái. Còn về tội đánh bạc, Phòng Cảnh sát Thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an tỉnh Phú Thọ đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Viết Trung, sinh năm 1964, hộ khẩu thường trú tại xã Ngọc Quan, huyện Đoan Hùng, tỉnh Phú Thọ, cao 1m68 và có nốt ruồi cách 2 cm dưới sau đuôi mắt trái.
Và đối tượng Vũ Ngọc Mô, sinh năm 1987, hộ khẩu thường trú tại khu 4, xã Liên Hoa, huyện Phù Ninh, tỉnh Phú Thọ, phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Phù Ninh, tỉnh Phú Thọ cũng về tội đánh bạc.
Đối tượng này cao 1m65 và có sẹo chấm ở đuôi mắt phải.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.